Kính thưa quý vị, trong kế hoạch thu hẹp các bệnh viện dã chiến sau thời điểm ngày 1 tháng 10 sắp tới.
Tại buổi họp báo chiều ngày 26 tháng 9, Sở Y tế Tp Hcm cho biết là sẽ căn cứ trên điều kiện.
Tình hình dịch thực tế của Thành phố Hồ Chí Minh để thu hẹp các bệnh viện dã chiến và chuyển đổi công năng các bệnh viện.
Dự kiến chỉ để lại ba bệnh viện dã chiến có giường hồi sức ICU là bệnh viện số 13, 14 và 16.
Theo đó, đối với các bệnh viện vùng xanh, việc chuyển đổi sẽ được triển khai từ nay đến hết ngày 30 tháng 9.
Căn cứ biểu đồ dịch bệnh, thành phố Hồ Chí Minh đã qua đến dịch và đang bước vào giai đoạn chống dịch có hiệu quả tốt.
Đối với bệnh viện dã chiến Thu Dung thì phải hoàn thành kế hoạch của họ.
Tức là khi các nơi này hết bệnh nhân thì sẽ triển khai dỡ bỏ thu hẹp lại.
Theo lịch trình, thì các bệnh viện dã chiến thu dung khu vực quận huyện dần thu hẹp từ đây đến hết tháng 12 năm 2021.
Để trả lại cho các cơ sở giáo dục.
Đối với các bệnh viện dã chiến thu dung sẽ sắp xếp lại thành bệnh viện ba tầng.
Chỉ giữ lại các bệnh viện dã chiến thu dung có gắn trung tâm hồi sức như bệnh viện dã chiến số 13.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 3.286 giường ICU có trang bị hệ thống máy thở và các trang thiết bị y tế hiện đại khác tại thành phố.
Đảm bảo phục vụ tốt cho người dân trong tình huống dịch bệnh cao nhất.